Kỷ niệm 71 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ, sáng nay ngày 27 tháng 7, đoàn đại biểu Ban Chấp hành Trung ương Đảng.
Chủ tịch nước, Quốc hội, Chính phủ, Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã đặt vòng hoa.
Tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ tại đài tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ, đường Bắc Sơn, Hà Nội.
Và vào lăng viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Dự lễ viếng có các đồng chí Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng, nguyên Tổng Bí thư Lê Khả Phiêu.
Nông Đức Mạnh, Chủ tịch nước Trần Đại Quang, nguyên Chủ tịch nước Trần Đức Lương.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc, nguyên Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Tấn Dũng.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, nguyên Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Văn An.
Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Trần Thanh Mẫn.
Cùng dự có các đồng chí lãnh đạo, nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước, các đồng chí ủy viên Bộ Chính trị.
Bí thư Trung ương Đảng, Phó Chủ tịch nước, Phó Thủ tướng Chính phủ, Phó Chủ tịch Quốc hội.
Các đồng chí lão thành cách mạng và lãnh đạo các ban, bộ, ngành, đoàn thể trung ương.
Vòng hoa của đoàn mang dòng chữ "Đời đời nhớ ơn các anh hùng liệt sĩ".
Các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước đã nghiêng mình tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ.
Những người con ưu tú của dân tộc đã anh dũng hy sinh vì độc lập tự do của đất nước.
Vì chủ nghĩa xã hội, vì.
Nghĩa vụ quốc tế cao cả.
Đảng, nhà nước, nhân dân ta mãi mãi khắc ghi và đời đời biết ơn.
những chiến công hào hùng, sự hy sinh oanh liệt, công hiến to lớn của các anh hùng liệt sĩ, thương bệnh binh.
Việc chăm lo thực hiện chính sách ưu đãi người có công với cách mạng.
Là bổn phận, nhiệm vụ thường xuyên, lâu dài của cả hệ thống chính trị và toàn xã hội.
Thể hiện tính ưu việt, bản chất tốt đẹp của chế độ ta.
Góp phần củng cố khối đại đoàn kết toàn dân tộc.
Tăng cường niềm tin của nhân dân đối với Đảng và nhà nước.
Tiếp đó, đoàn đại biểu Ban Chấp hành Trung ương Đảng, Chủ tịch nước, Quốc hội, Chính phủ.
Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã đặt vòng hoa vào lăng viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Vòng hoa của đoàn mang dòng chữ.
Đời đời nhớ ơn Chủ tịch Hồ Chí Minh vĩ đại.
Cách đây 71 năm, Chủ tịch Hồ Chí Minh đã chọn ngày 27 tháng 7 hàng năm.
Là ngày thương binh toàn quốc.
Nay là ngày thương binh liệt sĩ.
Đây cũng là dịp nhắc nhở toàn Đảng, toàn quân, toàn dân ta phát huy truyền thống uống nước nhớ nguồn.
Mãi ghi nhớ công ơn các anh hùng liệt sĩ, thương binh, gia đình người có công với cách mạng.
Đã cống hiến hy sinh vì độc lập tự do của Tổ quốc, vì hạnh phúc của nhân dân.